Cũng có ý kiến thắc mắc tại sao tỉnh không tính phương án cải tạo, nâng cấp hệ thống các hồ thủy lợi có sẵn.
Chính vì Bình Thuận nắng nóng, khô hạn nên càng phải bảo vệ rừng.
Không có rừng giữ nước thì mùa khô hồ cũng khô cạn mà thôi.
Rừng vàng, vậy mà phá đi, không có rừng sẽ không có nước, đặc biệt vào mùa khô thì hồ sẽ thành đồng cỏ.
Cá nhân tôi không đồng ý chuyện phá.
Rừng nguyên sinh làm hồ chứa nước, dù bất kỳ lý do gì, tại sao không nghĩ phương án khác mà bắt buộc phải phá rừng?
Trồng mới phải mất tới hàng trăm năm mới được như rừng hiện tại.
Tỉnh Bình Thuận cần khảo sát tìm kiếm vị trí nào hạn chế phải phá rừng nhất.
Nhìn trên bản đồ thì quỹ đất trống còn rất nhiều, sao lại làm ngay khu rừng nguyên sinh quý hiếm như vậy?
Nhiều năm qua, tỉnh Bình Thuận không tổ chức và thực hiện việc trồng rừng hay sao?
Mà phải để khi quy hoạch trên 600 hectare đất rừng làm hồ chứa mới đưa ra phương án trồng rừng thay thế.
Ngược lại, lại cũng có nhiều ý kiến bày tỏ sự đồng ý với quyết tâm đầu tư dự án hồ trữ nước Capet tại Bình Thuận.
Họ cho rằng dự án là một trong những công trình ưu tiên đầu tư theo chương trình mục tiêu ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và tăng trưởng xanh giai đoạn 2016-2020 của chính phủ.
Dự án đã được đưa ra lấy ý kiến từ lâu, được Quốc hội phê duyệt từ năm 2019 và điều chỉnh vào năm hai nghìn hai mươi.
Nên việc triển khai đầu tư là hợp lý.
Nếu đúng như đánh giá tác động môi trường, kế hoạch trồng rừng bổ sung thì nên được thực hiện để đảm bảo an ninh nguồn nước lâu dài.
Và giúp phát triển kinh tế của tỉnh, ủng hộ.
Có lẽ nhiều bạn không biết, một cái hồ nước cũng là một lá phổi xanh khổng lồ, nước sẽ là nguồn sống cho cả hệ sinh thái.
Bình Thuận nhiều nắng gió, mùa mưa thì lũ lụt, mùa khô thì khô hạn, nên thiếu nhất là hồ chứa. Cá nhân tôi ủng hộ dự án hồ chứa.
Để phát triển nông nghiệp thì việc xây hồ chứa nước là cần thiết.
Nhất là với những vùng đất như Bình Thuận. Không còn chỗ nào hợp lý hơn.
Dự án đã qua tất cả những cơ quan đầu não phê chuẩn, tất nhiên không hề đơn giản.
Mặt khác, đó là rừng cũng có thể được tạo ra từ chỗ khác, nhưng hồ nước này không thể nào được tạo ra từ chỗ khác.
Tóm lại xây hồ nước này là hợp lý.
Dự án được thông qua là đáp ứng được nhu cầu, tâm tư nguyện vọng của người dân Bình Thuận.
Trước nhiều thông tin trái chiều xung quanh việc khai thác, chuyển đổi.
Hơn 600 hectare đất rừng để làm hồ trữ nước Capet.
Tỉnh Bình Thuận đã tổ chức họp báo vào 14 giờ chiều qua, ngày 7 tháng 9, nhằm thông báo đầy đủ hơn về nhu cầu.
Sự cần thiết cũng như những vấn đề liên quan đến việc đầu tư dự án hồ trữ nước Capet.
Phát biểu tại buổi họp báo, ông Nguyễn Hồng Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhấn mạnh.
Đây là dự án đóng vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Nước cũng là tài nguyên, rừng cũng là tài nguyên.
Giữ nước hay giữ.
Rừng cũng là để cho dân.
Mất rừng thì chắc chắn ai cũng tiếc, bản thân tôi cũng vậy.
Nhưng chúng ta không để cho người dân khốn đốn vì thiếu nước.
Tỉnh sẵn sàng tiếp thu ý kiến của phóng viên, dư luận, các nhà khoa học đối với dự án hồ chứa nước Capet.
Nếu dự án có điều bất cập cần điều chỉnh thì tỉnh Bình Thuận sẽ nghiên cứu, tiếp thu các góp ý đóng góp.
Về tham vấn cộng đồng, Ủy ban nhân dân xã đã lấy ý kiến của cộng đồng dân cư về ảnh hưởng của hồ Capet.
Đa số bà con đồng thuận và ủng hộ triển khai dự án.
Bí thư tỉnh ủy Bình Thuận Dương Văn An khẳng định vai trò quan trọng của hồ chứa nước Capet.
Là cấp nước tưới cho khoảng 7.762 ha đất sản xuất nông nghiệp của huyện Hàm Thuận Nam.
Cấp nước thô với khoảng 2,63 triệu mét khối một năm cho khu công nghiệp Hàm Kiệm 2.
Và tạo nguồn nước thô để phục vụ sinh hoạt của 120.000 người dân khu vực huyện Hàm Thuận Nam và thành phố Phan Thiết.
Hồ Ca Bét còn có vai trò phòng chống lũ và cải tạo môi trường, điều tiết nước.
Cho vùng hạ du khu vực huyện Hàm Thuận Nam và tỉnh Bình Thuận.
Tăng dòng chảy trong mùa khô, góp phần cải thiện môi trường sinh thái vùng hạ du.
Nhất là đoạn qua thành phố Phan Thiết, góp phần phát triển du lịch, dịch vụ của địa phương.
Quý vị và các bạn quan tâm, hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.